Mặc dù họ biết doanh nghiệp đó chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép hoạt động.
Vì điều này mà trong nhiều năm qua, hàng loạt doanh nghiệp bán hàng đa cấp đã tung ra nhiều chiêu trò.
Núp bóng các danh nghĩa khác để chiếm dụng vốn, chiếm đoạt tài sản trái pháp luật của người dân.
Trong khi các cơ quan quản lý nhà nước tại địa phương lại thiếu những chế tài quyết liệt, hiệu quả để ngăn chặn.
Đến thời điểm hiện tại thì Cục Quản lý cạnh tranh cũng.
Chưa nhận một cái thông tin chính thống nào về cái việc là có cái hành vi lừa đảo của công ty này, công ty kia.
Và có cái tài liệu mà của những cái người mà thực hiện đấy cung cấp một cách đầy đủ, chính xác về cái hành vi của doanh nghiệp.
Công tác phối hợp giám sát ở địa bàn thì chúng tôi cũng phối hợp với các sở Công thương.
Để tạo ra một cái kênh tiếp nhận các cái khiếu nại của những cái người mà bị doanh nghiệp bán hàng đa cấp.
Mà đã được Cục Quản lý cạnh tranh cấp.
Có những hành vi vi phạm nào đấy và gây thiệt hại cho họ thì có thể khiếu nại đến các sở công thương.
Hội Bảo vệ người tiêu dùng hoặc là trực tiếp lên Cục Quản lý cạnh tranh.
Qua các vụ việc bán hàng đa cấp vi phạm bị xử lý trong thời gian vừa qua.
Cơ quan chức năng cảnh báo người dân cần thận trọng, cảnh giác để không mất tiền một cách oan uổng.
Cũng như lôi kéo người thân của mình dính vào bẫy đa cấp đang biến tướng ngày một tinh vi.